Thủ tướng Chính phủ đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Liên quan đến việc công ty KL Texwell Vina tại khu công nghiệp Bầu Xéo, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Nợ lương gây khó khăn cho hàng ngàn người lao động trước khi nghỉ Tết.
Thủ tướng biểu dương Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã chủ động có các giải pháp kịp thời.
Để ổn định tình hình, bước đầu tạm ứng kinh phí hỗ trợ người lao động.
Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Nắm tình hình và kịp thời hỗ trợ chăm lo cho người lao động của công ty trong dịp Tết.